Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp đồng viện trợ nằm trong khuôn khổ chương trình viện trợ không hoàn lại cấp cơ sở của chính phủ Nhật Bản cho 7 dự án tại Việt Nam.
Dự án được viện trợ trải rộng trên nhiều lĩnh vực như dự án xây dựng hệ thống thủy lợi cho những người dân tỉnh Yên Bái đã chịu thiệt hại nặng nề do cơn lũ năm ngoái gây ra.
Hay dự án xây dựng các trường tiểu học, nhà trẻ, dự án cung cấp nguồn nước sạch.
Các dự án này được thực hiện tại 7 tỉnh thành là Nam Định, Thanh Hóa, Quảng Nam, Bình Định, Quảng Ngãi, Quảng Ninh và Yên Bái, với tổng giá trị viện trợ lên tới 600.000 đô la Mỹ.
Tại lễ ký, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Kumio Umeda khẳng định, thông qua các dự án, chính phủ Nhật Bản muốn giúp đỡ Việt Nam phát triển một cách bền vững.
Những người dân tại các tỉnh được cấp viện trợ có được một tương lai tươi sáng hơn.